Thưa quý vị, ngày hôm nay 17 tháng 2, tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc chi nhánh xăng dầu Hậu Giang.
Có địa chỉ tại phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang xảy ra một vụ tai nạn lao động làm hai người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định là do ngạt khí.
Theo đó, trong lúc một nhân viên đang vệ sinh dưới bồn chứa xăng dầu khoảng 20 mét khối của cửa hàng thì bị ngất xỉu.
Nhân viên còn lại di chuyển xuống bồn để đưa nạn nhân lên nhưng cũng bị ngất theo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã cử 20 cán bộ chiến sĩ có mặt kịp thời.
Đưa các nạn nhân ra khỏi bồn, đồng thời đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Đến thời điểm này, một người sức khỏe đã ổn định, người còn lại đang được tiếp tục điều trị.
Sau gần 3 ngày xét xử, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Và 15 thuộc cấp về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015, tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, nguyên giám đốc sở và 15 thuộc cấp lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cho 14 mặt hàng thuốc được xét duyệt và phê duyệt trúng thầu sai nhóm, gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo Cao Thị Ninh, Nguyễn Hữu Huyên, Nguyễn Đình Diệm.
Nguyễn Xuân Hải, mỗi bị cáo 6 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc, Nguyễn Hữu Thông, mỗi bị cáo 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ mức án cải tạo không giam giữ đến 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Nguyễn Văn Cảnh sinh năm 1966, trú tại huyện Hưng Nguyên, Nghệ An vừa bị khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Được biết, Cảnh từng có tiền án về mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Trước đó tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Nguyễn Văn Cảnh bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người Cảnh phát hiện 4 gói ma túy đá có trọng lượng 4 kg.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai thuê xe taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương mua bán ma túy.
Về bán cho các con nghiện, chưa kịp đưa đi tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An đang xác minh làm rõ để xử lý theo pháp luật vụ vận chuyển pháo nổ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa qua, tổ tuần tra của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An.
Phát hiện xe ô tô do Lê Thanh Hải sinh năm 1975, chú tỉnh Long An điều khiển, có chở 174 kg pháo nổ.
Hải khai.
Nhận vận chuyển thuê số pháo nổ trên từ kênh KT9 thuộc địa phận xã Hưng Hà, huyện Tân Hưng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi qua địa bàn huyện Vĩnh Hưng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Trần Văn Chiến sinh năm 1989, chú tỉnh Hậu Giang, vừa bị bắt quả tang đang có hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Cụ thể trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Phụng Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát 95.
Do Trần Văn Chiến điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 4.080 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Bao gồm 2.000 bao nhãn hiệu Jet và 1.540 bao nhãn hiệu Hero và 520 bao nhãn hiệu Scott.